Do sự buông lỏng quản lý của chính quyền địa phương cùng những lợi ích của các cá nhân doanh nghiệp.
Tình trạng vi phạm các quy định về bảo vệ môi trường, tài nguyên trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn có những diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là việc san ủi đất trái phép gây ô nhiễm nguồn nước và ảnh hưởng trực tiếp đến quỹ đất sản xuất nông nghiệp của người dân.
Hậu quả của việc đổ đất tràn lan xuống sông trước mắt có thể gây tắc nghẽn dòng chảy.
Về lâu dài, tình trạng sói lở bồi lấp đất nông nghiệp rất dễ xảy ra.
Việc bảo vệ dòng sông Cầu, đặc biệt là ngăn chặn tình trạng đổ đất trái phép.
Là việc làm cấp thiết, cần sự quyết liệt hơn của các cấp ngành chức năng tỉnh Bắc Kạn. Thì tôi đề nghị là phải chăm lo bảo giữ được cái dòng sông này. Những cái kiến nghị của anh nhưng mà tôi.